Một thông tin về thành phố Hà Nội, mặc dù chưa có quy định chính thức về việc dỡ bỏ 22 chốt ra vào thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, trên thực tế, mặc dù nhiều chốt cửa ngõ vào Hà Nội vẫn hoạt động.
Nhưng không còn thực hiện kiểm soát phương tiện hay kiểm tra giấy tờ của người dân muốn đi vào thành phố.
Tại chốt kiểm soát cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, các phương tiện đi hướng vào nội thành Hà Nội không phải qua nhiều bước kiểm soát.
Cùng đó, các barrier cũng đã được dỡ bỏ trước đó một ngày.
Người dân khi muốn qua chốt này phải xuất trình giấy xác nhận xét nghiệm rt pcr trong vòng 72 giờ.
Giấy đi đường hoặc giấy xác nhận ra vào Hà Nội để thực hiện nhiệm vụ công vụ chống dịch.
Tương tự tại chốt kiểm soát đoạn giáp danh huyện Sóc Sơn, Hà Nội, thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Các phương tiện được tự do đi vào địa phận thủ đô.
Được biết, nhiệm vụ chính của chốt hôm nay là hỗ trợ, giúp đỡ người dân giải đáp những thắc mắc.
Người dân cần gì chúng tôi sẽ hỗ trợ trong khả năng.
Chốt kiểm soát dịch tại đây không bố trí lực lượng đứng chốt.
Nhưng vẫn để hàng barrier chia hai luồng xe thường và xe luồng xanh.
Nhiều người dân khi thấy chốt cũng tự giác dừng xe để khai báo.
Ở hướng ngược lại, các phương tiện từ Hà Nội đi vào Vĩnh Phúc bị kiểm tra gắt gao.
Hàng dài phương tiện nối đuôi nhau chờ qua chốt kiểm soát.
Chốt kiểm soát dịch ở quốc lộ 18, đoạn giáp danh giữa Sóc Sơn, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Cũng gần như dừng hoạt động.
Theo lãnh đạo công an Hà Nội, tất cả các chốt cửa ngõ thành phố vẫn hoạt động và chưa có quyết định rút bỏ.
Tuy nhiên, việc kiểm soát được thực hiện linh hoạt trong tình hình mới.
Các phương tiện tự do đi qua chốt mà không bị lực lượng chức năng kiểm tra giấy tờ.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo Công an Hà Nội cho biết, chốt kiểm soát dịch COVID-19 số 8.
đặt tại trạm thu phí cao tốc Hà Nội Hải Phòng được tạm rút bỏ.
Nguyên nhân là chốt này được đặt tại địa phận tỉnh Hưng Yên.
Tối 14 tháng 10, UBND tỉnh này đã đề nghị Hà Nội rút chốt kiểm soát số 8 về trở lại thành phố. Thông tin trên cũng đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.